Thưa quý vị, tiếp tục mở rộng điều tra vụ án làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam do Phạm Trí Dũng cùng đồng phạm thực hiện.
Vào ngày 8 tháng 6, cơ quan an ninh điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét.
Với Lê Hữu Minh Tuấn, sinh ngày 20 tháng 3 năm 1989, thường trú tại tỉnh Quảng Nam về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại điều 117 Bộ luật Hình sự. Các quyết định, lệnh trên được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phê chuẩn. Vào ngày 12 tháng 6, Cơ quan An ninh điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam và khám.
Xét nơi ở đối với Lê Hữu Minh Tuấn, thu giữ nhiều tài liệu vật chứng có liên quan đến hành vi phạm tội. Quá trình bắt, khám xét đã được tiến hành theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Phú Riềng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ vụ án mạng vì mâu thuẫn tình cảm xảy ra tại thôn Phú Châu, xã Bình Sơn, huyện Phú Riềng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 18 h 30 phút tối ngày 12 tháng 6, Lê Văn Việt, Nguyễn Hữu.
Đại, Lê Trần Hanh, Lưu Đình Tài và bạn gái của Hanh là Nguyễn Thị Trinh Nữ, cùng ngụ tại xã Bình Sơn, huyện Phú Riềng.
Tổ chức ăn nhậu tại nhà của Lê Văn Nam tại thôn Phú Châu, xã Bình Sơn.
Trong lúc uống rượu thì Đại và Nữ ra ngoài hiên tâm sự nên Hanh bực tức, ngồi trong giường lấy một con dao dài khoảng 30 cm.
Đâm mũi dao vào giường rồi nói Đại và Nữ vào nhà nói chuyện nhưng cả hai không đồng ý.
Cũng tại đây giữa Đại và Việt nảy sinh mâu thuẫn do Đại cho rằng Việt.
Nói xấu mình, cùng với việc Việt đã đập mạnh cán dao khiến cho dao văng xuống nền nhà.
Khi Việt bị Đại dùng tay đấm liên tiếp vào mặt vào đầu, Việt đã rút con dao thủ sẵn trong túi quần.
Đâm một nhát vào ngực Đại khiến Đại tử vong khi vừa tới bệnh viện cấp cứu.
Cùng là bạn đi biển với nhau nhưng chỉ vì một hành động trong bữa nhậu đã khiến cho một đối tượng dùng dao đâm trọng thương bạn của mình.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Dương, 41 tuổi.
Quê ở tỉnh Bến Tre, 7 năm tù giam về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 11 tháng 1 năm 2019, Phạm Văn Dương cùng với Nguyễn Quang Nam và Mai Hữu Phước.
Cùng chú tại huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, ngồi nhậu cùng với nhau trên tàu cá neo đậu tại cảng cá Thọ Quang.
Trong lúc nhậu giữa Nam và Dương có đùa giỡn qua lại, Nam đã dùng tay đấm Dương khiến Dương bực tức và đứng dậy đi ra ngoài.
Sau đó Dương thấy một con dao ở đuôi tàu nên nảy sinh ý định chém Nam để trả thù.
Nghĩ là.
Làm, Dương đi đến chỗ Nam cầm dao đâm nhiều nhát vào người Nam gây thương tích 26.
Gây án xong, Dương bỏ trốn về nhà cha mẹ ở Bến Tre.
Trước hội đồng xét xử, Dương tỏ ra thành khẩn và thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa di lý đối tượng Huỳnh Văn Hải, 31 tuổi.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh về Vũng Tàu để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 2 tháng 4, Hải và Phạm Công Đức, 27 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh rủ nhau xuống Vũng Tàu bẻ trộm kính chiếu hậu xe ô tô.
Đến 2 giờ sáng ngày 3 tháng 4 phát hiện xe ô tô Mercedes của người dân đậu trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Đức đã dùng xe ô tô gần đó cảnh giới để Hải đến trộm gương chiếu hậu trị giá 100 triệu đồng.
Cũng trong rạng sáng ngày ba tháng 4, hai đối tượng này còn bẻ trộm gương chiếu hậu của 6 chiếc xe ô tô khác đậu trên đường.
Thành phố Vũng Tàu. Sau 2 tháng tung lực lượng truy xét, các trinh sát hình sự công an thành phố Vũng Tàu đã làm rõ thủ phạm.
Ngày 6 tháng 6, Đức bị trinh sát bắt giữ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ngày tám tháng 6, công an tiếp tục bắt giữ Hải.
Mở rộng điều tra, các đối tượng khai nhận ngày 4 tháng 4 chúng đã bẻ trộm gương chiếu hậu của 10 chiếc xe ô tô khác tại thành phố Bà Rịa và thị xã Phú Mỹ.
Bước đầu, Công an quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đã thực hiện hiệu quả cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Bước đầu, Công an quận Thốt Nốt đã thu hồi, vận động giao nộp nhiều vũ khí thô sơ, hàng trăm viên đạn, gần 60 dao tự chế các loại, phòng ngừa tác hại do các loại vũ khí, vật liệu nổ gây ra.
Vào sáng ngày 9 tháng 6, ông Nguyễn Văn Rậm và anh Hồ Văn Mười, người dân phường Tân Hưng, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ, đến điểm giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ để giao nộp súng bắn cồn và hàng chục viên đạn.
Tại điểm tiếp nhận, ông Rậm và anh Mười được các đồng chí công an phường tận tình hướng dẫn làm biên bản thu hồi để giao nộp và quản lý theo quy định.
Thời gian đi làm hồ trong mà khu vực trong huyện Cờ Đỏ, rồi tôi đào đường băng, tôi lụm thì gom về cũng cất trong nhà, rồi để trong tủ rõ ràng, gọn gàng lại.
Cũng sợ chứ, sợ lắm chứ, nhưng mà chưa có thời gian nào để giao nạp.
Thì có vận động thì tôi đem ra tôi giao nộp.
Em sử dụng cái súng cồn để làm gì?
Để đi bắn chim bắn cò.
Thấy nó nguy hiểm quá rồi, em thấy nguy hiểm quá rồi em nộp vô công an.
Qua hơn 2 tháng thực hiện cao điểm, Công an phường Tân Hưng, quận Thốt Nốt đã vận động người dân.
Giao nộp 3 khẩu súng hơi, súng bắn cồn, một dao tự chế.
Và hàng chục viên đạn các loại.
Có được kết quả này là nhờ công an phường đã phát huy tốt mô hình quán cà phê pháp luật.
Tổ chức tuyên truyền vận động hàng trăm lượt người dân trên địa bàn.
Hiểu rõ hậu quả của việc tàng trữ trái phép, phòng ngừa hiệu quả hiểm họa.
Do vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ gây ra.
Chúng tôi cũng đã tham mưu Ủy ban phường.
Triển khai kế hoạch đến các ban ngành đoàn thể phường nắm để thực hiện.
Đồng thời chúng tôi cũng có tham mưu Ủy ban phường là xây dựng cái công văn.
Chỉ đạo cho các ban ngành đoàn thể phối hợp với công an phường.
Trong công tác vận động nhân dân thực hiện cái cao điểm này.
Theo công an quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ, đến thời điểm hiện tại.
Qua triển khai thực hiện cao điểm.
Công an quận Thốt Nốt đã vận động người dân giao nộp nhiều loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Như một súng cabin, một súng ar mười năm, ba súng tự chế, súng bắn cồn.
viên đạn các loại, 55 rủi cui cao su, hơn 60 dao tự chế.
Ở đây có sự.
Chỉ đạo tập trung của lãnh đạo công an quận trước tiên là phải nói như thế.
Tại vì chúng ta bước đầu chúng ta triển khai là gặp khó khăn.
Tuy nhiên khi mà được giãn cách xã hội thì lãnh đạo quyết định triệu tập.
Để mà chỉ huy công an các phương, rồi từng lực lượng cảnh sát khu vực.
Cũng như các đội nghiệp vụ là chỉ đạo thực hiện có hiệu quả.
Thứ hai là từng phường có phối kết hợp thì lực lượng cảnh sát khu vực.
Là trực tiếp gần dân, từ đó mà vận động nó có hiệu quả như thế này.
Có thể nói.
Nhờ gần dân, bám cơ sở, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động.
Công an quận Thốt Nốt bước đầu đã thực hiện hiệu quả cao điểm.
Vận động toàn dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Góp phần phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn với các hành vi vi phạm pháp luật.
Về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Và tiếp theo đây thì xin mời quý vị cùng với biên tập viên Đinh Hạnh.
Cùng điểm qua những thông tin đáng chú ý trên các số báo diễn ra tuần qua.
Xin mời biên tập viên Đinh Hạnh.
Vâng, cảm ơn biên tập viên Phương Thảo.
Thưa quý vị, mở đầu chuyên mục điểm báo tuần qua.
Sẽ là một bài viết trên báo Công an Nhân dân Online.
Bộ Y tế và Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam.
Đã phối hợp xây dựng video 6 biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong trạng thái bình thường mới.
Mỗi quốc gia hoặc các khu vực trong cùng một quốc gia.
Có thể bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 khác nhau.
Do vậy, các biện pháp hạn chế tại mỗi nơi có thể khác nhau.
Cụ thể, 6 biện pháp bảo vệ quan trọng trong phòng chống dịch COVID-19.
Để giúp giảm số người mắc bệnh và giảm bớt các biện pháp hạn chế.
Vệ sinh tay sạch sẽ, che miệng mũi khi ho, hắt hơi.
Không chạm tay lên mặt khi chưa rửa sạch tay.
Hạn chế ở những nơi không gian kín hoặc nơi đông người.
Giữ khoảng cách tối thiểu là 1 mét, thường xuyên làm sạch.
Và khử trùng các vật và bề mặt hay được chạm vào.
Như tay nắm cửa hay là điện thoại. Thưa quý vị.
Thủ tục đơn giản, thời gian giải ngân nhanh là những ưu điểm.
Mà hình thức cho vay qua ứng dụng điện thoại hay còn gọi là app.
Đang dùng để lôi kéo được người vay.
Nhưng song hành với đó là khoản lãi khổng lồ phải trả.
Những lời đe dọa, phỉ báng nếu như không trả đúng hạn.
Sau đây là phản ánh.
Trên báo Kinh tế và Đô thị.
Theo Phó Chủ tịch Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam Nguyễn Ngọc Dũng.
Về bản chất, mô hình cho vay qua app là rất tiện lợi.
Đang được triển khai thành công tại nhiều quốc gia như Mỹ hay Nhật Bản.
Hoạt động này hỗ trợ người vay nhanh chóng.
Thích hợp với những người lao động có thu nhập thấp.
Tuy nhiên, trên thực tế vay qua app đang bị biến tướng thành tín dụng đen.
Với khoản lãi vay có thể lên tới trên 1.000% một năm.
Chính vì vậy mà mô hình này cần có sự giám sát kịp thời.
Từ phía ngân hàng nhà nước nhằm đảm bảo sự phát triển bền vững.
Của loại hình cho vay đang còn nhiều tiềm năng tại Việt Nam.
Cũng như đảm bảo quyền lợi cho người vay.
Còn trên báo điện tử An ninh Thủ đô, thông tin cho biết.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 6 năm 2020, tất cả các loại bằng lái xe cấp ra.
Sẽ phải thực hiện in mã hai chiều QR vào giấy phép lái xe.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết mã hai chiều QR.
Để đọc, giải mã nhanh thông tin trên giấy phép lái xe.
Và liên kết với hệ thống thông tin quản lý bằng lái xe.
Để xác minh tính xác thực và tra cứu thông tin của bằng lái.
Việc sử dụng mã QR sẽ tạo điều kiện cho các cơ quan quản lý.
và lực lượng tuần tra kiểm soát trong việc phát hiện các giấy phép lái xe.
Không hợp lệ và liên kết nhanh với cơ sở dữ liệu quản lý giấy phép lái xe.
Của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Còn trên báo Lao động số ra tuần này.
Đăng tải bài viết có nhan đề.
Nhập khẩu lợn sống trong tuần này, giá lợn hơi có giảm.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Có khả năng lợn sống sẽ được nhập chính ngạch về Việt Nam trong tuần này.
Từ các nước Thái Lan, Lào, Campuchia với giá khá hợp lý.
Hiện nay, mọi thủ tục hành chính gần như đã xong.
Nhưng việc nhập khẩu lợn sống phải tuân thủ quy định của Luật Thú y Việt Nam.
Và quy định của Tổ chức Thú y Thế giới.
Nên phải ra soát, xem xét rất cẩn trọng.
Mặc dù Cục Thú y chưa cho phép nhập khẩu chính ngạch lợn sống vào Việt Nam.
Nhưng 10 ngày nay, từ khi có thông tin lợn sống sẽ được nhập khẩu vào Việt Nam.
Giá lợn hơi đã liên tục giảm trên cả nước.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Việc nhập khẩu lợn sống vào Việt Nam phải thực hiện cách ly đúng quy định.
Để bảo vệ an toàn cho đàn lợn nuôi trong nước.
Về số lượng và thời gian cho phép nhập khẩu sẽ được cân nhắc thận trọng.
Để vừa giảm được áp lực nguồn cung hiện nay.
Vừa không làm thiệt hại quyền lợi cho người chăn nuôi trong nước.
Tiếp sau đây xin mời quý vị cùng cập nhật các thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin sáng phương Nam cùng với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí.
Bản tin sáng phương Nam ngày Chủ nhật ngày 14 tháng 6 xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của bão số 1, gió Tây Nam mạnh.
Đã gây mưa lớn cho nhiều quận huyện tại khu vực tp hcm.
Từ trưa cho đến tận đêm ngày hôm qua, ngày 13 tháng 6.
Nhiều nơi bị ngập nặng, cây bật gốc, ngã trúng người đi đường.
Từ chiều ngày 13 tháng 6, nhiều nơi trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Nam Bộ.
Xuất hiện mây đen, bầu trời tối sầm và đổ mưa rất to ngay sau đó.
Mưa bất ngờ kèm theo gió giật mạnh làm ảnh hưởng đến hoạt động giao thông.
Tại quận Thủ Đức, đường Hồ Văn Tư bị ngập nặng.
Người dân ở đây phải đắp bao cát gần nửa mét để chắn nước.
Trước đó họ còn phải xây một bức tường khoảng 1 mét vì không chịu nổi nước tràn vào nhà từ những cơn mưa trước.
Trên đường 3 tháng 2, trước số nhà 494 quận 10 tp hcm.
Một cây xanh bất ngờ gãy đổ xuống đường đè trúng hai thanh niên đi xe gắn máy.
Khiến cả hai bị thương, trong đó một người bị gãy tay.
Còn tại đường Lê Duẩn, quận 1, cây xanh cũng ngã đổ xuống đường.
Tuy nhiên may mắn không có ai bị thương.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ cho hay, do ảnh hưởng của hoạt động.
Của bão số 1 trên khu vực đông bắc của Biển Đông khiến cho gió Tây Nam.
Trên khu vực Nam Bộ hoạt động mạnh lên.
Theo thông tin từ Công an thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan chức năng đã triệu tập 54 người.
Trong băng nhóm áo cam đánh người đập phá quán nhậu ở Bình Tân.
Trong đó 34 người đã bị tạm giữ hình sự.
Liên quan đến vụ băng nhóm áo cam đánh người đập phá quán nhậu ở quận Bình Tân.
Đại diện Công an tp Hcm cho biết đã triệu tập 54 người có liên quan đến vụ việc.
Qua sàng lọc đến nay, nhà chức trách tạm giữ 34 người về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Hiện Công an tp Hcm đang nỗ lực điều tra truy xét để đưa những người này ra xử lý trước pháp luật.
Số lượng người đông nên việc điều tra truy bắt gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tp Hcm vẫn đang rất nỗ lực.
Ngày đêm điều tra truy xét.
Qua điều tra ban đầu, công an xác định nguyên nhân vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Hai nhóm người đã huy động lực lượng hẹn nhau giải quyết.
Để phân biệt hai phe, một nhóm mặc áo cam mang hung khí đến quán ốc ở quận Bình Tân.
Tuy nhiên, họ không gặp được người cần tìm nên nhóm này đã đập phá quán nhậu.
Đánh một người 30 tuổi bị thương.
Công an quận 2 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang truy xét hai nghi can táo tợn cướp điện thoại và xịt hơi cay.
Tấn công người dân trên đường Trần Não vào chiều ngày 12 tháng 6.
Hình ảnh trích xuất từ camera an ninh cho thấy vụ việc xảy ra vào lúc 17 h 44 ngày 12 tháng 6.
Lúc này một nam thanh niên đeo ba lô đi bộ trên đường Trần Não và đang sử dụng điện thoại.
Thì bất ngờ bị hai tên cướp chạy xe áp sát rồi giật điện thoại.
Phản ứng kịp thời, nam thanh niên vội vàng giữ chặt điện thoại và kéo hai tên cướp té ngã.
Một số người chứng kiến vụ việc lập tức chạy đến hỗ trợ nam thanh niên nhưng đành bất lực.
Bởi sự manh động của hai tên cướp.
Hai tên cướp leo lên xe tẩu thoát ngay sau đó.
Mấy ngày gần đây trên mạng xã hội lan truyền hình ảnh của một ngôi nhà.
Với hàng rào độc nhất vô nhị ở miền Tây, thay vì là ốp gạch thì chủ nhân của nó.
Lại ốp bằng hàng ngàn vỏ điện thoại iPhone.
Căn nhà đặc biệt trên là của ông Nguyễn Minh Tấn, 53 tuổi, ngụ ấp Bình Tịnh B.
Xã Hòa Tịnh, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Theo quan sát, đoạn tường rào của ngôi nhà dài khoảng 20 m, cao 1,2 m.
Phần dưới được xây bằng gạch, phần trên được rào bằng lưới B40.
Điều độc đáo là phần tường gạch được chủ nhân ốp trên 2.000 vỏ điện thoại iPhone 5, 5C.
6S, 7, 7 cộng, 8, 8 cộng và có cả iPad.
Chủ nhân ngôi nhà cho biết ý tưởng làm hàng rào này là của người cháu.
Đang làm nghề mua bán điện thoại di động ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vỏ điện thoại được mua từ tp hcm gửi về, sau đó ông mướn thợ xây hàng rào.
Và ốp vỏ iPhone lên.
Hàng rào iPhone này được hoàn thành trong vòng một tháng với chi phí trên 200 triệu đồng.
Thời gian tới, ông Tấn sẽ tiếp tục trồng hoa để tô điểm thêm ngôi nhà độc nhất vô nhị này.
Chào mừng Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Ngày 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2020, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đoàn cơ sở phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức vệ sinh môi trường.
Và trao tặng các phần quà cho trẻ em nghèo thiếu học tại xã Thới Hưng, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Dịp này, đoàn đã trao tặng 30 phần quà gồm tập vở, áo mưa cho các em học sinh vượt khó học giỏi.
Của trường tiểu học Thới Hưng 1, xã Thới Hưng với tổng giá trị khoảng 8 triệu đồng.
Đây là số tiền do cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động cùng các nhà hảo tâm hỗ trợ.
Sau khi tặng quà động viên các em học sinh tiếp tục nỗ lực học tập.
Góp phần xây dựng quê hương cờ đỏ ngày càng giàu đẹp.
Đoàn công tác cùng hơn 100 lượt cán bộ chiến sĩ đoàn viên thanh niên phòng cảnh sát cơ động.
Tiến hành phát quang cây cỏ vệ sinh môi trường dọc tuyến lộ chính trung tâm xã Thới Hưng, huyện Cờ Đỏ.
Nhằm đảm bảo an toàn cho người dân khi tham gia giao thông trong mùa mưa bão đang đến.
Chiều ngày hôm qua ngày 13 tháng 6 tại tỉnh Bình Phước, đồn biên phòng Bù Đớp, đồn biên phòng Phước Thiện.
Và đồn cửa khẩu Hoàng Diệu thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước.
Đã tiếp nhận nhiều phần quà của các mạnh thường quân trao tặng động viên cho cán bộ chiến sĩ.
Trong đó, 150 phần quà gồm một túi ngủ và 500.000 tiền mặt được trao tận tay cho các chiến sĩ biên phòng.
Đang làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát biên phòng và các chốt lưu động trên các đường mòn lối mở.
Với tổng giá trị 120 triệu đồng.
Hơn 2 tháng qua, các tổ công tác Bộ đội Biên phòng Bình Phước lập 60 tổ chốt dã chiến.
Và tổ chức tuần tra kiểm soát chốt chặn trên biên giới 24 trên 24 giờ.
Ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới, hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Các chốt kiểm soát dịch được lập tại các đường mòn lối mở nằm sâu trong rừng.
Điều kiện sinh hoạt của các chiến sĩ còn nhiều thiếu thốn.
Sự động viên kịp thời cả về vật chất và tinh thần đã giúp cho cán bộ chiến sĩ.
Trên các tổ chốt phòng chống dịch bệnh biên giới Bình Phước yên tâm công tác.
Khắc phục khó khăn gian khổ, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Căn cứ vào kết quả đếm phương tiện và kết luận lưu lượng phương tiện trên vành đai 3 trên cao.
Đang cao gấp 2,5 lần cho phép, dẫn tới nguy cơ gây tai nạn và ùn tắc giao thông.
Trước tình trạng đó, thì Ban duy tu các công trình hạ tầng giao thông, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đã đề xuất giảm tốc độ trên tuyến đường này từ 80 km xuống còn 60 km.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia giao thông, đề xuất này là chưa phù hợp và không cần thiết.
Tuyến đường vành đai 3 trên cao. Trước đây tốc độ tối đa là 90 km một giờ.
Tối thiểu là 60 km một giờ. Sau đó.
Thành phố Hà Nội đã bỏ tốc độ tối thiểu, giảm tốc độ tối đa.
Để mốc chung là 80 km một giờ nhưng vẫn hoàn ùn tắc.
Theo các chuyên gia giao thông, việc giảm tốc độ chỉ áp dụng với các tuyến đường xuống cấp.
Còn với tuyến huyết mạch quan trọng như vành đai 3 đang hoạt động tốt là lãng phí.
Bởi tốc độ lưu thông càng tốt thì ùn tắc giảm đi rất nhiều.
Các cái nước tiên tiến là nâng tốc độ lên cao để mà giải phóng mặt đường nhanh.
Nhưng mà cái quan trọng của nó là khi cái tốc độ được nâng lên.
Thì người lái xe, người điều khiển phương tiện chấp hành luật lệ giao thông như thế nào?
Chúng tôi cho rằng đấy, cái biện pháp đấy vẫn là biện pháp thô sơ.
Làm theo kiểu mà là quản lý theo cái thời kỳ mà lúa nước.
Thiếu những cái phương pháp để mà dắt dẫn phương tiện giao thông, chống ùn tắc giao thông.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến ùn tắc là như thế này.
Chính các lối lên xuống đã tạo thành nút thắt cổ chai.
Nhất là vào giờ cao điểm, mật độ phương tiện tăng cao.
Do đó, để giải quyết bài toán ùn tắc trên đường vành đai 3 trên cao.
Chính là tổ chức lại giao thông, đặc biệt là hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Để giúp các phương tiện lưu thông nhanh, tránh quá tải.
Chúng ta phải xem xét là tùy từng cái giờ xe chạy.
Có thể giờ này thì các phương tiện chạy trên cái hướng này thì là nhiều hơn hướng kia.
Thì chúng ta nếu chúng ta bố trí đèn tín hiệu giao thông thì chúng ta có thể điều chỉnh.
Cái thời lượng của cái pha mà dòng xe.
Chạy nhiều nó dài hơn, vân vân. Thế thì chúng ta có thể điều chỉnh được.
Và ưu tiên cho các dòng xe đó để có thể là thoát được xe.
Và khi mà vào những thời điểm khác thì có thể là các cái lưu lượng xe.
Trên các dòng xe có thể thay đổi và chúng ta điều chỉnh sao cho nó phù hợp tối ưu.
Quan trọng là ý thức của người điều khiển phương tiện.
Vì chỉ cần lấn làn xảy ra va chạm là gây ra ùn tắc kéo dài.
Do đó, việc giảm tốc độ là không cần thiết.
Và giữ nguyên như quy định 80.
km một giờ là phù hợp.
Vào ngày 13 tháng 6, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công văn hỏa tốc.
Gửi Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Về tăng cường kiểm soát vận chuyển lợn, sản phẩm từ lợn qua biên giới.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Chỉ đạo đôn đốc Ban chỉ đạo 389 các tỉnh biên giới.
Trong việc ngăn chặn, kịp thời phát hiện và.
Xử lý nghiêm các trường hợp nhập lậu, vận chuyển, buôn bán trái phép lợn.
Sản phẩm từ lợn ra vào Việt Nam, đặc biệt là qua biên giới với Lào, Campuchia.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia thành lập các đoàn công tác.
Đến các địa bàn trọng điểm để hướng dẫn đôn đốc kiểm tra.
Việc tổ chức triển khai đồng bộ các biện pháp.
Ngăn chặn tình trạng vận chuyển trái phép lợn, sản phẩm từ lợn ra vào Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đề nghị.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tăng cường kiểm tra, kiểm soát, đặc biệt tại cửa khẩu.
Đường mòn lối mở khu vực biên giới để kịp thời phát hiện.
Và xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán, giết mổ, vận chuyển lợn.
Sản phẩm lợn không đảm bảo an toàn làm lây lan dịch bệnh.
Bảo đảm sớm chấm dứt tình trạng nhập lậu, vận chuyển.
Buôn bán trái phép động vật, sản phẩm động vật, đặc biệt là lợn.
Sản phẩm lợn ra vào Việt Nam tại các đường mòn lối mở.
Với các nước Lào, Campuchia.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Phú Yên đã ghi nhận gần 1.500 ca bệnh.
Sốt xuất huyết. So với cùng kỳ, số ca bệnh này có giảm.
Thế nhưng đây là con số đáng báo động.
Theo số liệu từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Phú Yên.
Tính đến cuối tháng 5 năm 2020, toàn tỉnh ghi nhận hơn 1.460 ca sốt xuất huyết.
Các ca bệnh chủ yếu tập trung ở huyện Phú Hòa, Tuy An và thị xã Sông Cầu.
Với 78 ổ dịch.
Thời tiết nắng nóng kéo dài kết hợp với mưa xen kẽ.
Và những chỉ số về loang quăng muỗi như hiện nay.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Phú Yên nhận định dễ tái bùng phát.
Và gia tăng sốt xuất huyết kéo dài.
Do vậy, ngành y tế và chính quyền địa phương tỉnh Phú Yên.
Đang nỗ lực thực hiện các giải pháp kiềm.